Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Đảng bộ tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự nỗ lực.
Quyết tâm cao và kết quả đạt được của Bạc Liêu trong thời gian vừa qua.
Đồng thời lưu ý tỉnh Bạc Liêu trong quá trình phát triển cần quán triệt đầy đủ tinh thần.
Các nghị quyết của Trung ương Đảng, nhiệm vụ phát triển kinh tế là trung tâm.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng là nhiệm vụ then chốt, xây dựng văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bạc Liêu trong thời gian tới cần xây dựng chiến lược.
Quy hoạch bài bản hơn về kinh tế xã hội, quy hoạch hạ tầng của tỉnh gắn với quy hoạch chiến lược.
Liên kết vùng để phát triển lâu dài bền vững.
Đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bạc Liêu.
Cần hết sức chú trọng công tác quy hoạch, bố trí cán bộ trong nhiệm kỳ tới.
Trong đó cần chú ý cơ cấu đội ngũ cán bộ trẻ, cán bộ người dân tộc.
Trên tinh thần dân chủ, khách quan, công khai, minh bạch.